Thưa quý vị, một cơ sở chuyên sản xuất nước uống giả thương hiệu nước uống tăng lực No. 1.
Vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Chi cục Quản lý thị trường.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Bộ và bắt quả tang.
Cơ sở này có địa chỉ tại khu phố 3A, phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Do Trần Minh Hải, chú tại quận 12 tp hcm làm chủ.
Đối tượng khai cơ sở có khoảng từ 9 đến 10 nhân công.
Có nhiệm vụ đóng nhãn sản phẩm giả thương hiệu nước tăng lực No 1 vào các chai nhựa.
Có nước màu vàng bên trong có ghi là nước trái cây.
Được Hải nhập về từ quận 12 tp hcm rồi đóng vào các thùng.
Loại 24 chai một thùng rồi đem ra thị trường tiêu thụ.
Qua kiểm đếm, lực lượng chức năng xác định có gần 1.600 thùng nước nguyên liệu chưa dán nhãn mác.
ba trăm năm mươi thùng nước ngọt giả thương hiệu nước tăng lực
Number One thành phẩm cùng nhiều phương tiện công cụ phục vụ cho hành vi làm giả.
Bị lực lượng chức năng áp sát chiếc xe Fortuner chở hàng nhập lậu.
Một số nghi phạm đã hoảng sợ tháo chạy.
Tài xế của chiếc Fortuner 7 chỗ bị tạm giữ.
Cùng gần 200 kg pháo lậu.
Vụ việc xảy ra tại huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
dạng sáng ngày mười bảy tháng mười hai
Tổ công tác kiểm tra ô tô 7 chỗ Fortuner.
mang biển số năm mươi một f năm nghìn hai trăm bốn mươi một
05241 có dấu hiệu chở hàng lậu.
Khi phát hiện lực lượng công an.
Các đối tượng đã bỏ trốn.
Riêng Phạm Quang Trung là lái xe.
Và Phạm Ngọc Tuấn đang phụ bốc vác các bao tải.
Đã bị lực lượng chức năng khống chế.
Kiểm tra ô tô, lực lượng công an huyện Bù Đốp.
Đã thu giữ 5 bao tải nghi là pháo.
Có trọng lượng 185 kg.
Cơ quan chức năng đã tiến hành lập biên bản.
Bắt người phạm tội quả tang, niêm phong.
Và tạm giữ toàn bộ tang vật, phương tiện phạm tội.
Tiếp theo sẽ là thông tin liên quan.
Đến việc thu giữ số lượng lớn hàng nhập lậu.
Tại Bắc Giang và Sơn La.
Tại đường cao tốc Hà Nội Bắc Giang.
Đoạn chạy qua xã Quang Châu.
Huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Lực lượng chức năng tỉnh Bắc Giang đã phát hiện.
Và xử lý xe ô tô chở số lượng lớn hàng hóa nhập lậu.
Từ nước ngoài, không xuất trình được giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát.
Kiêm chủ hàng là Vũ Hồng Linh.
Ở quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội điều khiển.
Lực lượng chức năng phát hiện trên xe vận chuyển.
Tuyếp mù tạt, 140 chai nước sốt gà.
360 chai dầu hào nhập lậu.
Với tổng giá trị hàng hóa.
Gần 20 triệu đồng.
Chủ hàng khai nhận đã thu mua hàng hóa trôi nổi.
Tại tỉnh Lạng Sơn, sau đó đem về quận Long Biên.
Thành phố Hà Nội để tiêu thụ.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Bắc Giang.
Đã lập biên bản và bàn giao cho đội quản lý thị trường.
Huyện Việt Yên xử phạt vi phạm hành chính.
Đồng thời buộc tiêu hủy hàng hóa vi phạm nói trên. Sáng 17 tháng 12, tại tổ 10 phường Triềng Lề, thành.
Phố Sơn La, tỉnh Sơn La, đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về kinh tế ma túy công an thành phố Sơn La.
Đã phát hiện thu giữ số lượng lớn hàng hóa.
Mỹ phẩm nhập lậu, chủ hàng là bà Phạm Thị Hiền.
Chú tổ 10 phường Triềng Lề, thành phố Sơn La.
Lực lượng công an đã thu giữ.
475 sản phẩm mỹ phẩm.
Gồm son, kem dưỡng da do nước ngoài sản xuất.
Với tổng giá trị hơn 17 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ hàng.
Không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc của lô hàng.
Tại tỉnh Vĩnh Long, lực lượng chức năng.
Công an huyện Vũng Liêm phối hợp với.
Chi cục Thú y tỉnh Vĩnh Long vừa bắt quả.
Tang một tiểu thương kinh doanh mua bán.
Thịt heo không qua kiểm dịch.
Trong quá trình kiểm tra các hộ tiểu thương.
Kinh doanh mua bán thịt heo tại chợ Vũng Liêm.
Lực lượng chức năng đã phát hiện tại quầy thịt heo.
Của Trần Thị Ngọc Thủy, chú xã Trung Thành Đông.
Huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Bày bán gần 180 kg thịt heo.
Không qua kiểm dịch của cơ quan thú y.
Và số thịt heo đã bị đổi màu.
Có dấu hiệu nhiễm bệnh.
Bước đầu bà Thủy khai nhận do giá thịt heo tăng cao.
Nên đã mua một con heo bị bệnh.
Đem về giết mổ rồi đem bán.
Ở chợ Vũng Liêm để kiếm lời.
Thời gian gần đây do ảnh hưởng của bệnh dịch.
Tả lợn châu Phi dẫn đến thiếu hụt.
Nguồn cung thịt lợn trên nhiều địa bàn cả nước.
Giá thịt lợn giữa Việt Nam và Lào.
Cũng tranh lệch khá cao.
Lợi dụng vấn đề này, một số đối tượng ở hai bên.
Đã dùng nhiều thủ đoạn để vận chuyển lợn.
Từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Đây là chiếc xe tải mang biển kiểm soát.
Bị lực lượng biên phòng Quảng Trị bắt quả tang.
Khi đang vận chuyển 32 con lợn.
Không có giấy tờ hợp pháp.
Trên quốc lộ 9. Tôi chở số lợn từ bản A Dơi Lào qua Tân Long.
Với chiều dài biên giới giữa Quảng Trị và Savannakhet, Lào.
Là 64 km trên sông, suối.
Rất nhiều điểm người dân hai bên biên giới giao thương với nhau.
Chính vì vậy, các đối tượng thường sử dụng nhiều thủ đoạn.
Để vận chuyển lợn về Việt Nam tiêu thụ.
Về cái phương thức thủ đoạn thì rất là tinh vi, bằng nhiều cái phương tiện.
Để đưa cái lợn từ ngoài biên giới vào nội địa.
Sau khi đưa vào biên giới thì các đối tượng là đưa vào các cái trang trại.
Các hộ gia đình để hợp thức hóa.
Từ đầu tháng 12 đến nay, lực lượng chức năng đã bắt giữ.
Và tiêu hủy 3,5 tấn thịt lợn không rõ nguồn gốc.
Trên khu vực biên giới.
Lực lượng biên phòng là triển khai cái lực lượng.
Chốt chặn, kiểm tra kiểm soát chặt chẽ.
Tại cửa khẩu, hai bên cánh gà cửa khẩu.
Và tại các cái bến đò dân sinh trên biên giới.
Phối hợp chặt chẽ với địa phương.
Kiểm tra các cái trang trại trên biên giới.
Để đảm bảo là không có cái tình trạng.
Là đưa cái lợn.
Từ bên kia biên giới.
Vào trên địa bàn biên giới.
Tình hình buôn bán lợn trên khu vực biên giới.
Có thể tăng cao đột biến trong dịp Tết Nguyên đán.
Thực trạng trên đòi hỏi lực lượng chức năng.
Trên tuyến biên giới cần phối hợp chặt chẽ.
Bên cạnh đó, chính quyền địa phương.
Dọc biên giới cũng cần tăng cường công tác.
Tuyên truyền sâu rộng đến với người dân.
Để tránh lây lan dịch tả lợn châu Phi.
Trên biên giới và đảm bảo ổn định.
Thị trường thịt lợn trong dịp cuối năm.
Tiếp tục với thông tin liên quan đến.
Phiên tòa xét xử vụ án xảy ra.
Tại công ty cổ phần viễn thông Mobifone.
Mua 95% cổ phần của công ty cổ phần.
Nghe nhìn toàn cầu AVG.
Vào chiều nay, các luật sư vẫn tiếp tục hỏi.
Các bị cáo trong ban giám đốc Tổng công ty Mobifone.
Tại phiên tòa trả lời câu hỏi.
Của các luật sư về quá trình.
Mua bán cổ phần AVG.
Bị cáo Phạm Thị Phương Anh, nguyên Phó Tổng Giám đốc.
Mobifone khẳng định đồng ý.
Quan điểm truy tố bản thân và không muốn.
Để vụ án ảnh hưởng tới các đồng nghiệp cấp dưới.
Luật sư đề nghị bị cáo giải thích.
Việc thay đổi lời khai liên quan.
Việc phê duyệt phương án kinh doanh của AVG.
Tuy nhiên, nữ bị cáo này từ chối.
Và giữ nguyên câu trả lời.
Tại giai đoạn điều tra. Đồng thời.
Các bị cáo nguyên là phó tổng giám đốc công ty Mobifone.
Nguyễn Bảo Long, Nguyễn Đăng Nguyên.
Khẳng định trong cuộc họp liên quan đến.
Dự án trên do thành phần họp như thông báo.
Nên đều không ký biên bản cuộc họp.
Đáng chú ý là tại phiên tòa hôm nay.
Cựu chủ tịch Mobifone Lê Nam Trà.
Cho biết chương trình ký thỏa thuận hợp đồng.
Chuyển nhượng cổ phần với AVG.
Chỉ có một tiếng chuẩn bị và cũng không có.
Trong lịch làm việc.
Chuyển sang một thông tin khác.
Trước thực trạng chất lượng môi trường không khí.
Tại các đô thị lớn, nhất là tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Đang ngày càng xấu, thậm chí có những ngày.
Tới ngưỡng màu nâu, mức cảnh báo khẩn cấp.
Về sức khỏe, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Đã có văn bản gửi Văn phòng Chính phủ.
Và các bộ ngành liên quan mời tham dự cuộc họp.
Để tìm ra các giải pháp cấp bách.
Kiểm soát chất lượng không khí.
Cuộc họp dự kiến tổ chức vào chiều.
Ngày 19 tháng 12.
Nội dung cuộc họp sẽ tập trung trao đổi, thảo luận.
Về tình hình thực hiện quyết định số 985 2016.

Về việc phê duyệt kế hoạch hành động quốc gia.
Về quản lý chất lượng không khí đến năm 2020.
Tầm nhìn đến năm 2025.
Phối hợp xác định nguyên nhân.
Và đưa ra các biện pháp cấp bách.
Kiểm soát chất lượng môi trường không khí.
Tại các thành phố lớn.
trước đó vào ngày mười bốn tháng mười hai
Tổng cục Môi trường thuộc Bộ Tài nguyên Môi trường.
Cũng đã đưa ra thông báo nhận định.
Trong tuần qua, từ ngày 7 đến ngày 13 tháng 12.
Mức độ ô nhiễm không khí cũng liên tiếp.
Có xu hướng tăng.
Đặc biệt là trong các ngày từ ngày 10 đến ngày 13 tháng 12.
Chỉ số chất lượng không khí.
Ngay tại Hà Nội đã chạm ngưỡng rất xấu.
Việt Nam có rất nhiều tiềm năng và lợi thế phát triển năng lượng tái tạo.
Như năng lượng mặt trời, mưa, thủy triều, điện nhiệt.
Chủ trương phát triển các dự án năng lượng tái tạo là đúng đắn.
Tuy nhiên, nhiều điểm nghẽn và vướng mắc trong quá trình thực hiện.
Đang khiến các dự án năng lượng tái tạo.
Chưa đáp ứng được yêu cầu đề ra.
Vậy các hạn chế ở đây là gì và cách giải quyết ra sao?
Để chúng ta có thể phát triển thị trường năng lượng tái tạo.
Cùng tìm hiểu trong phóng sự sau đây của chúng tôi.
Với một dự án điện gió công suất khoảng 30 MW.
Thì tối thiểu phải đầu tư 50 triệu đô la Mỹ.
Hiện nay, 77 dự án điện gió đã được đăng ký.
Ở 18 tỉnh thành trên cả nước.
Trong đó tập trung nhiều nhất ở tỉnh Bình Thuận, Ninh Thuận.
Với gần 40 dự án.
Tuy nhiên, một số dự án đã phải ngưng lại.
Do rất nhiều nguyên nhân đến từ cơ chế, hạ tầng cơ.

Cũng như vốn đầu tư.
Dự báo năm 2000.
Chỉ có khoảng 10 dự án khả thi được đưa vào vận hành.
Đây là những con số cho thấy bức tranh khá ảm đạm.
Của thị trường điện gió nói riêng, năng lượng tái tạo nói chung.
Đúng là Việt Nam thì về tiềm năng, về năng lượng tái tạo.
Thì cũng có nhiều.
Đặc biệt là vấn đề như là tiềm năng về mặt trời.
Về gió, sinh khối cũng tương đối.
Ngoài ra có thủy điện nhỏ.
Vì ở Việt Nam thì thủy điện nhỏ.
Gọi là trong cái lĩnh vực gọi là đưa vào.
Trong cái gọi là năng lượng tái tạo.
Tiềm năng thì tốt.
Nhưng mà nó.
Để phát triển và khai thác nó.
Thì nó có những cái khó khăn nhất định. Để.
Ví dụ những cái rào cản như là.
Về giá, về cơ chế chính sách.
Cũng như là về cái gọi là.
Sự ổn định trong vấn đề cung cấp và khai thác nó.
Mới đây, Trung tâm Điều độ Điện Quốc gia.
đề xuất giảm phát khoảng trên bốn trăm bốn mươi w năng lượng mặt trời

Các tỉnh Ninh Thuận, Bình Thuận.
Hoạt động này có thể thấy sự mất đồng bộ.
Về hạ tầng phát triển điện mặt trời, điện gió.
Đã làm nhiều dự án không thể có được.
Bản thỏa thuận đấu nối vào lưới điện.
Trước thực trạng này, chúng ta cần có thời gian.
Để khắc phục, không thể đốt cháy giai đoạn.
Một sớm một chiều và trên hết là cần nhất.
Có sự cố gắng, quyết tâm.
Của tất cả các doanh nghiệp đã và đang.
Tham gia vào thị trường năng lượng tái tạo.
Bản chất của cái năng lượng mặt trời.
Thì cái thời gian nó rất là ngắn.
Ồ ạt trong một thời điểm nhất định.
Và lại trong.
3/4 của cái ngày hôm đó.
Cái thời gian của năm.
Là không phát điện nên cái việc.
Điều tiết cái lưới điện nó rất là khó khăn.
Nên chúng tôi cũng đang phải nghiên cứu rất kỹ lưỡng.
Về cái vấn đề quy hoạch.
Và cái công suất.
Ở vùng nào cho phù hợp.
Để mà khai thác thì tôi nghĩ rằng.
Là cái đầu tiên.
Chúng ta cần tập trung vào mấy mảng.
Thứ nhất là về cái cơ chế chính sách.
Cái cơ chính sách.
Cái nền tảng mà từ đó.
Người ta mới có thể.
Tức là hỗ trợ thúc đẩy.
Cho cái năng lượng tái tạo.
Phát triển lên.
Trong cái cơ chế chính sách.
Thì cái vấn đề mà quan trọng nhất đó là.
Cái vốn và cái chi phí.
Để làm ra một.
Để sản xuất ra một.
Cái kWh năng lượng.
Từ năng lượng tái tạo.
Và chi phí bây giờ vẫn là tương đối cao.
Thế cho nên là chúng ta cần phải có.
Những cơ chế tập trung vào là.
Thứ nhất là về.
Thể chế chính sách.
Ta phải có một cái hỗ trợ rất tốt.
Về thể chế.
Hiện nay có thể thấy.
Điện mặt trời chủ yếu tập trung.
Ở khu vực Bình Thuận.
Đến các tỉnh vùng Tây Nguyên.
Điện gió tập trung ở các tỉnh ven biển.
Đến nay, điện gió.
Chỉ mới khai thác được khoảng 52 MW.
Điện mặt trời khoảng 3,5 MW.
Những con số còn quá là khiêm tốn.
So với tiềm năng.
Theo định hướng đến năm 2020.
Năng lượng tái tạo ở nước ta.
Phải chiếm khoảng 20% cơ cấu nguồn điện.
Do đó, cần phải thiết kế lại.
Hệ thống phân phối truyền tải.
Thị trường cũng như nguồn điện.
Thì mới có thể thúc đẩy sự phát triển.
Của năng lượng tái tạo.
Theo tôi thì.
Năng lượng tái tạo nói chung.
Và điện gió, điện mặt trời nói riêng.
Nó phân bổ ra đều cả nước.
Nhưng mà tùy theo cường độ bức xạ mặt trời.
Của từng tỉnh.
Của từng vùng miền.
Để tính ra là ở đâu.
Là bức xạ cao nhất.
Đâu là trung bình.
Mà đâu là thấp.
Thì để tính trên cơ sở đó.
Thì tính cái quỹ đất.
Hoặc là mặt nước.
Để đầu tư cho cái mặt trời.
Thì ở trong bờ cũng có.
Nhưng mà ở ngoài khơi là tốt nhất.
Thì trong tương lai Việt Nam nên.
Tập trung đầu tư điện gió ngoài khơi.
Vì hiệu quả.
Và cũng như là.
Hiệu suất và điện lượng.
Của điện gió ngoài khơi.
Gấp nhiều lần điện mặt trời.
Và điện gió trong bờ.
Để đảm bảo được phát triển cái chiến lược.
Về cái năng lượng điện tái tạo.
Thì quan trọng nhất.
Vẫn là tạo ra cái cơ chế khuyến khích.
Một cái hành lang pháp lý.
Để làm sao đối với các nhà thầu.
Các thứ thì mình cũng.
Tạo ra các cơ chế.
Rồi các cái quy định.
Để làm sao để cái đấu thầu.
Cho nó công bằng.
Thì mọi người sẽ.
Các cái doanh nghiệp sẽ nhảy vào.
Tham gia vào cái thị trường này.
Được coi là giải pháp.
Bảo đảm an ninh năng lượng.
Của Việt Nam trong tương lai.
Nhưng xem ra cả một thời gian dài vừa qua.
Những nút thắt cản trở sự phát triển năng lượng tái tạo.
Vẫn chưa được tháo gỡ triệt đề.
Vấn đề quan trọng ở đây vẫn là cơ chế chính sách.
Để thị trường năng lượng tái tạo có.
Thể lớn mạnh trong thời gian tới.
Nếu không có sự hỗ trợ của chính phủ.
Mà để việc phát triển năng lượng tái tạo.
Cân bằng với các dạng năng lượng truyền thống.
Thì đây thực sự là một bài toán khó.
chính sách giải năng lượng của chúng ta
Thì làm sao chúng ta phải khuyến khích.
Tạo điều kiện cho nó tồn tại và phát triển.
Nhưng đồng thời chúng ta cũng phải khuyến khích.
Sử dụng cái năng lượng tái tạo.
Ví dụ năng lượng tái tạo, ví dụ năng lượng gió.
Năng lượng mặt trời hoặc những năng lượng phế thải, ví dụ như vậy.
Cho nên nói là chính sách năng lượng của chúng ta thì.
Từng lĩnh vực một, ví dụ điện, xăng dầu.
Hay là ví dụ đối với than.
Chính sách nó như thế nào thì cụ thể.
Nếu những chính sách tháo gỡ được thực thi.
Kịp thời, đồng bộ.
Thì nguồn điện từ các nhà máy.
Sẽ góp phần bổ sung nguồn điện quốc gia.
Giảm áp lực thiếu điện ngay trước mắt.
Cũng như đảm bảo tốt.
Về an ninh năng lượng và bảo vệ môi trường.
Những thông tin vừa rồi cũng đã thay cho lời kết.
Của bản tin kinh tế và tiêu dùng.